Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị triển khai chương trình phối hợp hoạt động giai đoạn năm hai nghìn.
Trong những năm qua, hai đơn vị đã phối hợp tổ chức hơn 87.000 buổi tuyên truyền cho đoàn viên, cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, gần 2.000 diễn đàn văn nghệ thể dục thể thao.
Chương trình Nghĩa tình Hoàng Sa Trường Sa và Quỹ vì Trường Sa thân yêu đã huy động được số tiền hơn 52 tỷ đồng.
Qua đó đã góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết quân dân ngày càng đi vào chiều sâu, tham gia phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, đẩy mạnh công tác dân vận của Đảng trong thời kỳ mới, xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam và công đoàn Việt Nam vững mạnh.